Chào mừng quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Điểm tựa tương lai của kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, theo lộ trình từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ thực hiện cấp thẻ bảo hiểm y tế điện tử cho người tham gia.
Sự thay đổi này mang lại rất nhiều lợi ích cho tất cả các bên liên quan như người tham gia bảo hiểm y tế.
Cơ sở khám chữa bệnh và cơ quan bảo hiểm xã hội.
Phóng sự ngay sau đây sẽ làm rõ hơn về điều này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Quá tải bệnh viện là tình trạng chung tại các bệnh viện công.
Cho đến thời điểm hiện tại, mặc dù Bộ Y tế đã tích cực tổ chức, triển khai, chỉ đạo, xây dựng văn bản.
Chính sách hỗ trợ thực hiện giảm quá tải bệnh viện tuyến tỉnh và tuyến trung ương.
Các giải pháp được thực hiện gồm đầu tư nâng cấp, mở rộng cơ sở hạ tầng, nâng cao chất lượng bệnh viện.
Xây dựng và phát triển mạng lưới bệnh viện vệ tinh, thí điểm xây dựng mô hình phòng khám bác sĩ gia đình.
Tiếp tục củng cố và hoàn thiện mạng lưới trạm y tế xã, đẩy mạnh các hoạt động y tế dự phòng.
Xây dựng, ban hành cơ chế, chính sách y tế, đẩy mạnh công tác thông tin, truyền thông.
Nhưng tình trạng này vẫn chưa thể giải quyết triệt để.
Chuỗi bệnh viện thông minh được xây dựng là một trong số những mô hình giải quyết nhanh những thủ tục hành chính.
Và kết nối liên thông giữa các khoa phòng, tạo thuận lợi cho người đến khám và điều trị bệnh.
Bác sĩ cũng giảm tài được những công việc giấy tờ, sổ sách.
Quảng Ninh là tỉnh đang tích cực triển khai mô hình bệnh viện thông minh.
Đã có ba bệnh viện thông minh đi vào hoạt động.
Người dân bước đầu đã được hưởng lợi từ các thành tiệu công nghệ thông tin trong hoạt động y tế.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh là bệnh viện đầu tiên thí điểm mô hình bệnh viện thông minh.
Và đã đi vào hoạt động tốt sau thời gian thí điểm.
Đã 3 năm trở lại đây, bệnh nhân đến khám chữa bệnh tại đây đều được hưởng các dịch vụ thông thoáng.
Nhờ ứng dụng thông tin trong cải cách thủ tục hành chính. Tôi vào đây khám thì các bác sĩ quan tâm và đưa đến chỗ để khám, bác sĩ khám theo cái số yêu cầu của mình, số của mình vào khám đấy thì là trong thứ tự cho không phải nhầm lẫn.
Thứ tự mà bà Hợp nói đến chính là một trong những cải cách của hệ thống bệnh viện thông minh.
Tránh cảnh chen lấn, sô đẩy, xếp hàng của người khám bệnh và cũng giảm bớt căng thẳng cho bác sĩ.
Bên cạnh việc được khám bệnh nhanh hơn, các hoạt động xét nghiệm chữa bệnh trong đơn vị.
Cũng nhanh hơn rất nhiều nhờ công nghệ.
Nếu như trước đây, bệnh nhân phải làm xét nghiệm để chẩn đoán chuyên sâu có thể mất 1 đến 2 ngày.
Thậm chí cả tuần để chuẩn đoán kết quả chính xác.
Nay chỉ mất khoảng thời gian từ 30 đến 60 phút.
Những trang thiết bị hiện đại của bệnh viện thông minh sẽ được kết nối với phần mềm điện tử liên thông.
Để chuẩn hóa thông tin.
Cùng với đó, mỗi bệnh nhân đều có một mã code để tránh nhầm lẫn.
Hệ thống máy tính sẽ nhập mã code tự động cùng với quy trình xét nghiệm chuyên sâu.
Dữ liệu được lưu trong hệ thống phần mềm của bệnh viện.
Và được chứng nhận ở tuyến trên với độ chính xác tối đa.
Để triển khai bệnh viện thông minh.
Cần phải có sự chuẩn hóa hệ thống công nghệ thông tin với máy móc hiện đại.
Trong khám và điều trị cho bệnh nhân.
Bác sĩ có thể ngồi trong phòng họp hoặc bàn làm việc.
Vẫn có thể theo dõi sát sao tình trạng bệnh nhân.
Hoặc hội chẩn nhóm để có thể đưa ra phác đồ điều trị.
Thứ nhất là nó mang lại cái hiệu quả tích cực.
Trước mắt là gì? Là nó tăng cái thời gian mà nhân viên y tế sát với người bệnh hơn.
Thực hiện tốt các y lệnh mà thực hiện trực tiếp trên người bệnh.
Nó sẽ được tăng thời gian hơn, giảm các cái thời gian.
Mà chúng ta mất thời gian về những việc giấy tờ sổ sách đi.
Đấy là cái thứ nhất.
Tất cả thực hiện trên các hệ thống phần mềm dữ liệu, hệ thống mạng.
Nên là nó đảm bảo cái thứ nhất là cái thao tác nhanh chóng.
Cái thứ hai là cái độ chính xác là tuyệt đối.
Và cái thứ ba là nó rất là hữu ích và nó kịp thời.
Không chỉ ở Quảng Ninh, nhiều bệnh viện tuyến đầu và các bệnh viện vệ tinh tuyến tỉnh, thành phố.
Đã xây dựng và thành lập thành công bệnh viện thông minh.
Để đáp ứng tiêu chuẩn khám chữa bệnh, giảm tải số lượng bệnh nhân.
Và tiết kiệm được thời gian, chi phí cho bệnh nhân.
Đối với ngành y tế, đã có những thành công đáng ghi nhận trong việc cải cách hành chính.
Hướng nền hành chính phục vụ tới nhân dân trong việc cải tạo.
Nâng cấp bệnh viện ngày càng hiện đại, văn minh.
Tuy nhiên, hầu hết các bệnh viện công của Việt Nam.
Đều tiếp nhận các bệnh nhân đến khám và điều trị bằng thẻ bảo hiểm y tế.
Vấn đề đặt ra, nếu các thủ tục hành chính, giấy tờ có liên quan đến thanh toán bằng thẻ bảo hiểm y tế.
Không được đơn giản hóa, hiện đại hóa, bắt kịp với bộ máy hành chính đang vận hành của các bệnh viện thông minh.
Thì người bệnh vẫn gặp khó khăn khi khám và điều trị bằng thẻ bảo hiểm y tế tại các bệnh viện.
Chính vì vậy, mục tiêu của ngành bảo hiểm xã hội là bước sang năm 2020 sẽ cấp thẻ bảo hiểm y tế điện tử.
Thời gian còn lại để thực hiện chỉ còn không đầy một tháng nữa. Nhưng những khó khăn cần giải quyết vẫn còn nhiều.
Cái quan trọng là chúng ta chưa làm tốt cái công nghệ thông tin và chúng ta chưa đưa hết được cái dữ liệu vào hệ thống công nghệ thông tin của chúng ta. Bây giờ chúng ta phải quản lý 100% dân cư trên cái mạng công nghệ thông tin thì lập tức automatic là tất cả những người đi khám chữa bệnh người ta chỉ cần một cái thẻ điện tử, người ta đến người ta quẹt thẻ hoặc vân tay. Bây giờ chúng ta rất là thủ tục, nào là thẻ bảo hiểm y tế, nào là chứng minh nhân dân.
Các cái thủ tục hành chính, giấy giới thiệu rồi chuyển viện thế này thế khác thì làm sao mà nó thuận lợi được.
Chúng ta phải đi đến một cái cải cách thủ tục hành chính với một cái tinh thần là thông thoáng nhất.
Thì chúng ta sẽ đạt được cái mục tiêu của chúng ta thôi.
Hiện ngành bảo hiểm xã hội phải hoàn thiện mọi dữ liệu, thủ tục cho việc cấp thẻ.
Để thực hiện tốt quy trình đổi thẻ bảo hiểm y tế, thay thế hoàn toàn cho thẻ bảo hiểm y tế và sổ bảo hiểm y tế.
Giấy như hiện nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã chuẩn bị đầy đủ ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý bảo hiểm y tế, xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm y tế.
Hiện nay thì đối với cơ quan bảo hiểm xã hội thì đã thực hiện và có một số các cái chương trình.
Các phần mềm đã chuẩn bị dần, chuẩn bị tiền đề dần cho cái việc để triển khai này.
Chẳng hạn như là trong cái quá trình để triển khai thì có cái đồng bộ cái hộ về hộ gia đình.

Là cái hệ thống thông tin giám định thông qua cái bảo hiểm y tế.
Cũng như cái việc mà đối với các đối tượng đang tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì chúng tôi đã có cái tiến tới rà soát và bàn giao sổ cho người ta.
Và toàn bộ các nội dung này khi mà chuyển sang thực hiện cái thẻ bảo hiểm y tế điện tử.
Hay cũng như để tiến tới tích hợp các cái thông tin trên cái sổ bảo hiểm xã hội.
Sang cái thẻ điện tử đấy cũng như là bảo hiểm thất nghiệp.
Thì đòi hỏi phải xây dựng một cái lộ trình.
Và trên cơ sở đấy phải chọn, thì chúng tôi quan điểm phải chọn những cái nó thuận lợi nhất.
Tùy theo các vùng điều kiện của từng địa phương để mình triển khai.
Phải làm tốt cái khâu tuyên truyền cho các cái cơ quan quản lý.
Cho các đối tượng thụ hưởng, cho những người tham gia bảo hiểm xã hội.
Cũng như bảo hiểm y tế ở trên toàn quốc người ta nắm rõ.
Cái tiện ích cũng như cái thuận lợi trong quá trình sử dụng cái thẻ bảo hiểm y tế điện tử này.
Về phía bảo hiểm xã hội, cấp thẻ bảo hiểm y tế điện tử giúp giải quyết tình trạng trục lợi.
Lạm dụng quỹ bảo hiểm y tế do người đi khám chữa bệnh.
Phải thực hiện xác thực nhân thân của chủ thẻ thông qua thông tin sinh chắc học.
Sẽ ngăn chặn tình trạng mượn thẻ bảo hiểm y tế.
Đồng thời, rút ngắn thời gian làm thủ tục, giảm thời gian thực hiện công tác giám định.
Và thanh quyết toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế theo phương thức thủ công.
Trước hết, đối với cơ quan quản lý cũng như là cơ quan bảo hiểm xã hội.
Thì cái việc cấp cái thẻ bảo hiểm y tế điện tử này.
Sẽ giúp cho cái tình trạng mình khắc phục được tình trạng.
Lạm dụng trong cái quá trình mượn thẻ.
Còn về đối với các cơ sở khám chữa bệnh.
Thì khi mà chúng ta thực hiện cái thẻ bảo hiểm y tế điện tử.
Thì cái việc mà chuyển đổi này nó sẽ giúp cho cái công việc đón tiếp bệnh nhân.
Ở các cơ sở khám chữa bệnh nó cũng sẽ thuận lợi hơn.
Bên cạnh những tiện ích trên.
Thẻ bảo hiểm y tế điện tử còn giảm chi phí giao dịch khi thực hiện thẻ đa chức năng.
Với việc tích hợp các tiện ích ứng dụng trên thẻ.
Như nộp tiền bảo hiểm y tế qua thẻ ATM.
Internet banking, tra cứu thông tin đóng hưởng bảo hiểm y tế.
Đồng thời rút ngắn thời gian, chi phí lao động.
Cho việc kiểm tra thủ tục hành chính, bảo đảm nhanh gọn, chính xác.
Thưa quý vị và các bạn, với quy định kể từ năm 2020 bắt đầu phát hành thẻ điện tử.
Nếu thẻ bảo hiểm y tế được phát hành sẽ thuận lợi rất nhiều cho người khám chữa bệnh.
Từ tham gia đóng bảo hiểm y tế cho đến khám chữa bệnh.
Những dữ liệu đã tích hợp đầy đủ.
Trong thẻ bảo hiểm y tế điện tử sẽ dùng được cả đời cho một bệnh nhân.
Thậm chí là trong thẻ có lưu trữ cả các dấu hiệu nhận biết.
Như dấu vân tay, hình ảnh khuôn mặt, dấu hiệu nhận dạng cá nhân.
Người bệnh đi khám không cần mang theo giấy tờ tùy thân.
Điều này cũng giúp tránh được việc lạm dụng, trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Toàn bộ lịch sử bệnh tật của người tham gia được lưu trữ trên.
Sẽ thuận lợi hơn cho quá trình theo dõi và điều trị bệnh tật.
Thẻ điện tử cũng giúp cơ sở y tế kiểm tra thông tin các lần khám bảo hiểm y tế của bệnh nhân.
Chuyển đổi sang sử dụng thẻ bảo hiểm y tế điện tử sẽ đem lại những hiệu quả tích cực về ngân sách.
Giảm chi phí đổi thẻ bảo hiểm y tế do sai lệch thông tin.
Thay đổi nơi đăng ký khám chữa bệnh ban đầu, điều chỉnh quyền lợi đối tượng.
Và chương trình của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.